Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.
Mở đầu là tin chúng tôi mới nhận được từ Quảng Ngãi.
Ngăn chặn hàng chục thanh thiếu niên sử dụng hung khí trên đường đi chém người.
Một cán bộ công an vùng cao đã bị thương do bị các đối tượng chống trả.
Đối tượng này hầu hết là học sinh, chỉ vì mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên khác.
Đã mang theo hung khí điều khiển hơn 10 xe mô tô tìm người chém.
Thượng úy Trần Đức Tài, công an thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ.
Cùng tổ công tác khẩn trương đến ngăn chặn, khống chế.
Thì hàng chục đối tượng trên đã chống trả, làm đồng chí Tải bị thương gãy tay.
Vụ việc đang được công an thị trấn Ba Tơ củng cố hồ sơ để xử lý.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt tạm giam Vũ Mai Nhật Tạo.
Trú tại Quảng Nam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 5, trong lúc làm nhiệm vụ.
Tổ công tác C1911 công an thành phố Đà Nẵng phát hiện hai nam.
Thanh niên đi xe SH không đội mũ bảo hiểm nên yêu cầu dừng xe.
Để kiểm tra hành chính. Lúc này Tạo bất ngờ tăng ga quay đầu bỏ chạy.
Thế vậy, Thượng sĩ Trịnh Quang Hùng, chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động.
Công an thành phố Đà Nẵng ra hiệu lệnh dừng xe ngăn lại.
Thì bị Tạo tông xe vào cảnh sát khiến chiến sĩ bị thương nặng.
Sau đó cả Tạo và xe máy đều ngã xuống đường. Tạo tiếp tục dựng xe lên.
Với ý định bỏ chạy nhưng đã bị các thành viên của tổ công tác kịp thời khống chế.
Nhân viên sàn giao dịch thương mại điện tử Shopee tại tỉnh Cao Bằng.
Và tỉnh Thái Nguyên, một đường dây lừa đảo đã bị công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá, cơ quan công an bắt giữ khẩn cấp.
Nguyễn Thị Tuyết Dâng, một đối tượng trong đường dây này. Khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Dâng, tổ công tác phát hiện 12 đối tượng đang kết nối gọi điện.
Cho nhiều người để thực hiện hành vi phạm tội. Cơ quan điều tra thu giữ 17 máy tính.
Xách tay, nhiều đồ vật, tài liệu. Sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ.
Bốn đối tượng tại thành phố Thái Nguyên đang gọi điện mời khách hàng tham gia.
Giao dịch, vụ việc tiếp tục được điều tra.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 6 đối tượng.
Gồm Nguyễn Duy Trí, Nguyễn Huỳnh Công, Võ Quốc Duy, Đoàn Văn Quốc, Đỗ Võ Thế Hậu.
Đinh Phương Nam, cả 6 người đều ngụ tỉnh Đồng Nai về hành vi tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Vụ việc bốn đối tượng khác bị lập hồ sơ xử lý về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an huyện Xuân Lộc tiến hành kiểm tra hành chính.
Một cơ sở kinh doanh karaoke ở xã Xuân Tâm, phát hiện có 14 đối tượng đang tụ tập.
Có biểu hiện sử dụng ma túy, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 10 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Ngày 11 tháng 5, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã khởi tố.
Vụ án khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 đối tượng.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Các đối tượng gồm Ngô Xuân Hữu, Phan Văn Toại, Nguyễn Thành Nam và Trần Trọng Khang.
Cùng chú tại Hà Nội.
Đây là nhóm đối tượng gây ra vụ tạt sơn 6 xe ô tô ở phường Định Công vào rạng sáng.
Ngày 21 tháng 4, tại sân trung cư N14C và CT16, khu đô thị Định Công.
Các đối tượng khai do Hữu có bãi trông giữ xe tại sân trung cư CT1A.
Thấy khách hàng cũ dừng hợp đồng và gửi xe ở chỗ mới nên tạt sơn phá hoại.
Để các chủ xe sợ phải quay lại gửi xe vào bãi của mình.
các đối tượng khai sau hữu có bãi trồng giữ xe tại sân trung cư ct một a